Ngoài cái yếu tố ngồi nhiều và những cái vấn đề về dinh dưỡng ra thì khán giả có đưa câu hỏi đó là.
Cái vấn đề hút thuốc và bia rượu có làm tăng nguy cơ hoặc là làm tái phát bệnh trĩ hay không ạ?
Nói chung là phải khẳng định với các bạn là chắc chắn rồi, điều đó là chắc chắn, không những bệnh trĩ mà còn cho các bệnh khác nữa.
Tôi cũng mong các bạn rằng là riêng thuốc lá thì tôi luôn luôn khuyến khích các bạn bỏ được là tốt nhất.
Vì bệnh trĩ chỉ là một phần thôi, nhưng các bệnh lý khác, đặc biệt là bệnh lý về phổi, tim mạch.
Thì nó còn nguy hiểm hơn nhiều.
Trước đây cũng luôn luôn muốn mong các bạn rằng là gì, khi chúng ta, tôi khuyến cáo các bạn là gì, bỏ được thì là tốt nhất.
Còn đối với những bệnh nhân mà đã điều trị hết đợt trĩ cấp hoặc là làm phẫu thuật cắt trĩ.
Thế nhưng mà vẫn có cái tỷ lệ tái phát này, thì không biết là cái lý do nào dẫn đến cái việc tái phát và một số những cái cách phải phòng ngừa cái việc đó.
Vâng, đây là một câu hỏi rất hay và nói thực là như vậy.
Và đây là cũng không những câu hỏi cho bệnh nhân đâu, mà cho những người thầy thuốc như chúng tôi thôi.
Đặc biệt là những thầy thuốc chưa có kinh nghiệm, làm thế nào để các anh hạn chế được một cái tỷ lệ tái phát như tôi vừa nói ở trên.
Để đạt được cái tỷ lệ trên 90% như vậy, chị Lâm ạ, hoặc các bạn ạ, thì là gì?
Thứ nhất này, phải chẩn đoán đúng.
Nhưng cái quan trọng hơn nữa ấy, là phải chỉ định đúng.
Phải chỉ định đúng.
Bây giờ với một cái tổn thương chế độ 4 mà lại chúng ta đi chỉ định ngâm lá trầu không thì làm sao mà khỏi được.
Và lúc đó với vai trò của lá trầu không như chúng ta chia sẻ trên.
Chỉ có tính chất điều trị hỗ trợ, hay là tất cả các loại thuốc cũng chỉ có là điều trị hỗ trợ?
Thế thì như vậy là chúng ta phải chỉ định phải đúng.
Nhưng cái quan trọng hơn ở đây ấy, đó là kỹ năng thực hiện phải đúng.
Và đây là một điều mà hiện nay chúng ta bỏ sót.
Cho nên là chúng tôi mới nói là tại sao mà cái tỷ lệ tái phát nó cao như vậy và nó khác nhau như vậy giữa các thầy thuốc.
Tức là gì?
Chẩn đoán đúng này.
Chỉ định đúng.
Nhưng cái quá trình.
Mình thực hiện nó.
Thì lại không đúng.
Tôi đơn cử cho một phương pháp phẫu thuật mà khá phổ biến.
Kinh điển nhất đó là phẫu thuật Milan Morgan thôi.
Đâu có phải bác sĩ nào cũng làm đúng được đâu.
Chính vì vậy cái thứ hai là gì?
Anh giải quyết tổn thương.
Cái thứ hai là người.
Người phẫu thuật viên đó là phải gì?
Phải đánh giá được hết tổn thương.
Và anh phải xử lý hết trong cái quá trình đó.
Và cộng với cuối cùng nữa là gì?
Với đến phần của chị Lâm.
Người bệnh phải hiểu biết được các yếu tố nguy cơ.
Để chúng ta tự phòng tránh.
Nhưng hiện nay một cái kinh nghiệm mà chúng tôi nhận thấy là như này này.
Nó vẫn đang yếu ở cái khâu đó là khâu thực hiện và khâu chỉ định.
Vì cũng phải chia sẻ với lại chị Lâm cùng với lại Mỹ Linh và các bạn là như thế này.
Nhiều khi tổn thương nó rất phối hợp.
Và như tôi vừa nói với chị Lâm trong lúc chương trình chúng ta đang ở là gì?
Là hiện nay chúng ta đang bỏ sót khá lớn về trong cái chẩn đoán.
Cái thứ hai, với người bệnh.
Rất nguy hiểm ở cái chỗ là.
Cứ cái gì khó chịu ở hậu môn.
Thì đều đổi cho sĩ tất.
Và dẫn đến cái tình trạng là gì?
Cứ mua về từ điều trị.
Và thậm chí nếu như cái tình trạng này mà xảy ra ở người thầy thuốc.
Thì cái hiệu quả rất đáng tiếc.
Và nó lý giải cho cái việc tại sao tỷ lệ tái phát cao như vậy.
Và chúng tôi vẫn nhấn mạnh chính.
Đấy là kỹ năng thực hiện.
Kỹ năng thực hiện.
Và như vậy cũng tại sao hiện nay là thế giới người ta đưa ra các.
Nó vẫn phải nghiên cứu ra các phương pháp để nhằm gì?
Nâng cao tỷ lệ khỏi hoàn toàn.
Hạ thấp cái tỷ lệ tái phát.
Có thể nói là cái.